Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Công an huyện Hoài Nhơn của tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Hoài Thanh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khối 1, thị trấn Bồng Sơn, huyện Hoài Nhơn của tỉnh Bình Định.
Về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại làng Đông Giao, xã Lương Điền, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, Công an huyện Tây Sơn của tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Ngọc Nam, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận Hòa, xã Bình Tân, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, quý vị không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.